Binh trên quảng trường đỏ cách đây 75 năm, ngày 24 tháng 6 năm 1945. Đúng 10 giờ giờ Moscow, tại quảng trường đỏ đã diễn ra các màn diễn tập của các lực lượng tham gia vào cuộc duyệt binh kỷ niệm 75 năm chiến thắng phát xít.
Tiếp đó các xe, máy móc và các thiết bị vũ khí lần lượt tiến qua quảng trường đỏ để tham gia tổng duyệt từ sáng sớm.
Lượng khí tài này đã từ ngoại ô di chuyển vào trung tâm thành phố.
Binh sĩ, hơn 200 khí tài cơ giới và 75 máy bay đã tham gia các buổi tập duyệt trên quảng trường đỏ trong các ngày 17 và 18 tháng 6 và hôm nay là tổng diễn tập.
Năm nay, số lượng các xe tăng T-34 tham gia duyệt binh nhiều hơn.
Trong số đó có nhiều xe được Bộ Quốc phòng Nga thu nhận lại từ các nước không còn nhu cầu sử dụng.
Ai Cập vừa lên tiếng kêu gọi Liên Hợp Quốc can thiệp vào bất đồng sâu sắc giữa nước này với Ethiopia về đập thủy điện Đại Phục Hưng trên sông Nin.
Dự án khiến Cairo lo ngại sẽ làm giảm nguồn cung cấp nước sống còn.
Động thái của Cairo được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng lên cao.
Sau nhiều vòng đàm phán kéo dài suốt những năm qua giữa Ai Cập, Ethiopia và Sudan đã không thể đạt được một thỏa thuận về tích trữ nước và vận hành đập thủy điện Đại Phục Hưng ở Ethiopia.
Ethiopia đã tuyên bố kế hoạch bắt đầu tích nước con đập này vào tháng tới mà không cần đạt được thỏa thuận với Ai Cập và Sudan.
Trong một tuyên bố, Bộ Ngoại giao Ai Cập đã kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc can thiệp để nhấn mạnh tầm quan trọng của việc ba quốc gia tiếp tục các cuộc đàm phán một cách thiện chí.
Theo bộ trên, các cuộc đàm phán ba bên đã lâm vào thế bế tắc do những quan điểm thiếu tích cực của Ethiopia.
Nhóm các nền kinh tế mới nổi hàng đầu thế giới BRICS bao gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi đã phê chuẩn gói tín dụng khẩn cấp trị giá 1 tỷ đô la cho Nam Phi.
Hỗ trợ nước này giảm thiểu những tác động tiêu cực của đại dịch COVID-19 đối với đời sống kinh tế xã hội của đất nước.
Trong thông báo ngày hôm nay 20 tháng 6, Bộ Tài chính Nam Phi nêu rõ gói tín dụng. Other restrictions, including the ban on the sale of alcohol.
Cấp này sẽ giúp Nam Phi nhanh chóng giải quyết những nhu cầu cấp bách của đất nước.
Ngay trước khi dịch bệnh bùng phát trong nước, nền kinh tế Nam Phi đã rơi vào suy thoái, nên các hậu quả của đại dịch càng trở nên trầm trọng.
Dự kiến ngày 24 tháng 6 tới, Bộ Tài chính Nam Phi sẽ công bố một ngân sách khẩn cấp với những thay đổi cơ bản đối với các khoản chi và dự báo nguồn thu.
Hôm nay, thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc đã tiến hành xét nghiệm axit nucleic trên quy mô lớn để phát hiện virus SARS-CoV-2.
Xét nghiệm được tiến hành trên hàng chục nghìn nhân viên giao hàng thường xuyên di chuyển trong thành phố 20 triệu dân.
Những người trong tuần qua đã thực hiện giao hàng ở những khu vực nguy cơ cao sẽ tạm thời nghỉ việc, phải xét nghiệm axit nucleic và bị cách ly tại nhà 14 ngày.
Tất cả các bệnh viện cần thực hiện xét nghiệm acid nucleic và kháng thể, chụp cắt lớp vi tính CT và xét nghiệm máu đều đặn cho các bệnh nhân có triệu chứng sốt.
Trước đó, thành phố chỉ yêu cầu các cơ sở y tế khám sàng lọc phải tiến hành xét nghiệm axit nucleic cho tất.

trước đó thành phố chỉ yêu cầu các bệnh viện cần thực hiện xét nghiệm acid nucleic và kháng thể chụp cắt lớp vi tính ct và xét nghiệm máu đều đặn cho các bệnh nhân có triệu chứng sốt
Mại và chia sẻ trách nhiệm. Chỉ vài ngày sau khi ý định giảm quân số tại Đức bị truyền thông Mỹ tiết lộ, khiến các đồng minh châu Âu hoang mang.
Tổng thống Donald Trump đã chính thức xác nhận thông tin này.
Theo đó, Lầu Năm Góc và các cơ quan liên quan đã được chỉ thị lập kế hoạch chi tiết.
Để rút bớt 9.500 binh sĩ, đưa quân số Mỹ tại Đức xuống còn 25.000 người.
Tổng thống Donald Trump không trực tiếp gắn những bất đồng giữa Mỹ và Đức với kế hoạch rút quân.
Song giới chức Nhà Trắng cho biết đây là thông điệp gửi tới Berlin khi Washington không hài lòng.
Trước thực tế cán cân thương mại giữa hai nước gây bất lợi cho Mỹ.
Cũng như việc Đức không đáp ứng quy định của NATO về chi tiêu quốc phòng.
Chúng tôi có tổng cộng 52.000 binh sĩ ở Đức, điều đó kéo theo số lượng chi phí không hề nhỏ đối với Mỹ.
Và Đức thì như các bạn đã biết, rất chậm đóng góp quỹ cho NATO.
Họ đang đóng góp 1% và họ đang nghĩ là họ sẽ tăng mức đóng góp lên 2% và 2% thì vẫn là rất thấp.
Thực tế, Đức là.
Một trong những cơ sở ở nước ngoài lớn nhất của lực lượng Mỹ, cùng với khoảng 34.500 binh sĩ và 17.000 nhân viên dân sự Mỹ.
Còn có 12.000 nhân viên người Đức phục vụ tại hàng chục căn cứ rải rác trên khắp nước Đức.
Trong số những cơ sở đó có cả Bộ Tư lệnh Mỹ tại châu Âu, là điểm chỉ huy trung tâm của các lực lượng Mỹ tại hơn 50 quốc gia.
Một căn cứ không quân điều hành các hoạt động ở tận khu vực Trung Đông, châu Phi và một trung tâm huấn luyện của NATO lớn nhất châu Âu.
Các lực lượng này được xác định có vai trò hết sức quan trọng, vừa giữ.
Chiếc ô an ninh cho Đức và châu Âu, vừa bảo vệ các lợi ích chiến lược của chính nước Mỹ.
Thế nên ý định của Tổng thống Donald Trump giảm nhẹ vai trò của lực lượng quan trọng tại châu Âu.
Không chỉ khiến Đức và các đồng minh trong NATO bất ngờ và phản đối, mà ngay cả chính giới và dư luận Mỹ cũng chỉ trích mạnh mẽ.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng thông điệp về trừng phạt mà Nhà Trắng nhắc tới.
Đã giải thích cho những uẩn khúc phía sau kế hoạch gây tranh cãi của nhà lãnh đạo Mỹ.
Lâu nay, Tổng thống Trump luôn chỉ trích Đức và các đồng minh.

Washington không thể tiếp tục bội chi và chia sẻ phần nhiều hơn cho những hóa đơn quốc phòng của NATO.
Mỹ càng không hài lòng khi Đức mạnh tay chi cho các dự án hợp tác khí đốt với Nga.
Trong đó có tuyến đường ống dẫn khí đốt dòng chảy phương Bắc.
Trong khi đó, thặng dư thương mại nghiêng về phía Đức là một trong những điểm mấu chốt gây bất đồng.
Washington luôn chỉ trích Berlin hưởng lợi thiếu công bằng.
Theo Nhà Trắng, sự hậu thuẫn và nghĩa vụ quốc tế của Mỹ giờ đây không còn mang tính hệ thống, mà theo nguyên tắc là có đi, có lại.
Và việc giảm quân số là thông điệp gửi tới Đức, nhắc nhở về sự công bằng mà Mỹ đòi hỏi.
Tuy nhiên, giới phân tích chỉ rõ kế hoạch giảm quân để trừng phạt chưa chắc đã giúp Tổng thống Donald Trump đạt được mục tiêu gây sức ép với đồng minh.
Mà trên thực tế lại có thể làm tổn hại mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương vốn trục trặc kéo dài trong thời gian qua.
Thực tế, phần đông người dân sở tại không đánh giá cao sự hiện diện của lực lượng Mỹ.
Các căn cứ của Mỹ tại Đức chủ yếu phục vụ chiến dịch của NATO và nhiệm vụ chiến lược chính của Lầu Năm Góc, nhất là trong sứ mệnh răn đe với các đối thủ.
Tổng thư ký NATO khẳng định lực lượng Mỹ đồn trú không chỉ là vấn đề song phương giữa Mỹ với Đức mà là của cả NATO.
sự hiện diện của mỹ ở châu âu đức đức và đức
Âu là tốt cho châu Âu và cũng tốt cho Bắc Mỹ và Mỹ.
Tuy nhiên, Mỹ đã nói rằng chưa có quyết định cuối cùng nào được đưa ra về cách thức và thời gian.
Trong bối cảnh tại châu Âu đang dấy lên ý tưởng hình thành một lực lượng phòng thủ riêng.
Kế hoạch giảm quân của Tổng thống Donald Trump càng thúc đẩy lục địa già có thêm động lực để giảm phụ thuộc vào chiếc ô an ninh của đồng minh bên kia Đại Tây Dương.
Hiện vẫn chưa rõ các bước đi tiếp theo của Nhà Trắng ra sao.
Hơn nữa, kế hoạch rút bớt quân khỏi Đức cũng còn cần được Quốc hội.
Mỹ thông qua.
Tuy nhiên, chỉ riêng việc Mỹ công khai ý định đã nới rộng hơn những bất đồng với Đức.
Khiến mối quan hệ đồng minh xuyên Đại Tây Dương thêm rạn nứt.